Thiếu chỗ đậu xe trên các tuyến đường, nhà ga đang là vấn nạn của thành phố Hồ Chí Minh.
Gây mất trật tự an toàn giao thông, lạm thu phí và ách tắc giao thông.
Nhằm giải quyết vấn đề này, thành phố Hồ Chí Minh vừa chấp thuận xây bãi xe ngầm ở Thảo Cầm Viên.
Và đưa vào nhà giữ xe mới ở cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Theo đồ án, bãi xe ngầm dự kiến được xây dựng rộng khoảng 1 hectare.
Có thể chứa khoảng 3.000 xe máy và 1.000 ô tô.
Toàn bộ việc thi công bãi xe ngầm sẽ không gây tiếng ồn để tránh làm ảnh hưởng các hoạt động phía trên.
Và toàn bộ cây lớn hiện có.
Cũng trong đầu tháng 12 này, tại sân bay Tân Sơn Nhất đã đưa vào hoạt động nhà để xe 5 tầng hiện đại.
Với tổng vốn đầu tư 550 tỷ đồng.
Bãi xe có một tầng lửng và 5 tầng nổi, sức chứa khoảng 2.000 ô tô và 6.000 xe máy.
Giá gửi xe được niêm yết công khai với 5.000 đồng mỗi lượt 8 tiếng đối với xe máy.
Và 20.000 đồng mỗi lượt 30 phút đối với xe ô tô.
Việc có thêm các điểm đậu xe đang là một trong những phương án làm giảm tình trạng ùn tắc.
Ở một số tuyến đường, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân đến làm việc hoặc tham quan thành phố.